Cục Đường thủy Nội địa Việt Nam, Bộ Giao thông Vận tải vừa thông báo mời thầu, tổ chức đấu thầu rộng rãi trong nước 50 gói thầu qua mạng.
Theo đó, Cục Đường thủy sẽ tổ chức đấu thầu qua mạng không qua sơ tuyển 39 gói thầu quản lý bảo trì đường thủy nội địa quốc gia khu vực phía Bắc và phía Nam năm 2020 do Cục Đường thủy nội địa Việt Nam quản lý.
Ngoài 39 gói thầu trên, 11 gói thầu quản lý bảo trì thường xuyên các tuyến đường thủy quốc gia khác được Bộ Giao thông Vận tải ủy quyền cho các địa phương quản lý cũng đang được địa phương tổ chức đấu thầu rộng rãi qua mạng để lựa chọn ký hợp đồng thực hiện từ ngày 1 tháng 3 đến ngày 31 tháng 12 năm 2000.